Thưa quý vị, tháng năm lịch sử, mỗi người Việt Nam chúng ta đều hướng về Bác Hồ kính yêu.
Từ nhiều ngày trước và đặc biệt là từ sáng sớm ngày hôm nay.
Rất nhiều người đã vượt hàng nghìn cây số để tới lăng viếng Bác.
Mang trong mình tấm lòng biết ơn và nỗi nhớ khôn nguôi với Bác Hồ.
Ta bên người, người tỏa sáng trong ta.
Trên khắp các nền tảng mạng xã hội, cư dân mạng đã đồng loạt đăng tải những hình ảnh.
Bày tỏ sự biết ơn vô hạn tới vị lãnh tụ thiên tài.
Danh nhân văn hóa thế giới, con người kiệt xuất của thế kỷ 20.
Những dòng trạng thái như cháu yêu Bác Hồ, mừng bác thêm tuổi mới.
Bác luôn sống mãi trong trái tim chúng cháu.
Hay mừng ngày sinh lãnh tụ vĩ đại của toàn dân tộc.
Được cộng đồng mạng sử dụng rất nhiều trong những ngày này.
Bên cạnh những lời chúc mừng, cư dân mạng cũng chia sẻ rất nhiều những câu chuyện hay.
Kể về cuộc đời sự nghiệp của người như.
Chuyện kể về những năm tháng bác bôn ba ở nước ngoài.
Lời Bác dạy phải yêu thương con trẻ.
Hay bài học quý báu về tinh thần đoàn kết dân tộc.
Bài học về trồng cây gây rừng.
9 tháng 5 luôn là một ngày có ý nghĩa rất quan trọng đối với con.
Mặc dù con chưa từng có cơ hội gặp bác.
Nhưng Bác vẫn luôn sống mãi trong trái tim con.
Mừng sinh nhật của bác, mong bác vẫn luôn soi đường chỉ lối.
Để đất nước chúng ta mãi phát triển vững bền.
Mỗi dịp tháng 5 về, hàng triệu trái tim người Việt và bạn bè trên khắp thế giới.
Luôn bồi hồi xúc động tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài, người cha già của dân tộc Việt Nam.
Hãy cùng nhau dành một chút thời gian để nhớ về công lao.
Tình cảm của Bác với nhân dân Việt Nam và nhân dân yêu hòa bình thế giới.
Chúc mừng kỷ niệm 133 năm ngày sinh của người.
Lắng nghe, đọc những câu chuyện về Bác.
Con thực sự cảm phục, yêu mến và trân trọng rất nhiều.
Tại lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, dù tiết trời oi nóng.
Nhưng đông đảo người dân từ khắp mọi miền đất nước vẫn xếp hàng dài.
Để được vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đến đây, đồng bào cả nước đều mang trong mình những tấm chân tình.
Của người con đất Việt gửi đến Bác Hồ kính yêu.
Dù lượng người dồn về đây rất đông.
Tuy nhiên ai nấy đều ý thức xếp hàng trật tự, không chen lấn xô đẩy.
Nhiều trường học cũng cho các em học sinh đến tham quan Lăng Bác.
Với mong muốn giúp các em tưởng nhớ và tìm hiểu.
Về vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
Trước những hình ảnh này, cư dân mạng đã bày tỏ niềm xúc động.
Vui mừng, mong muốn được hòa trong dòng người vào lăng viếng Bác.
Mình tận trong Cà Mau xa xôi, chưa một lần được ra thăm Lăng Bác.
Nhìn dòng người, mình thật sự mong muốn có cơ hội được ra Hà Nội và lăng viếng Bác.
Các bé con mình được nhà trường tổ chức đến viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là cơ hội rất tốt để các con tìm hiểu về Bác.
Mình thấy rất vui.
Tinh thần người Việt Nam thật sự rất tuyệt vời.
Tự hào vì Bác Hồ, vì là người Việt Nam.
Kỷ niệm 133 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Rất nhiều chương trình nghệ thuật.
Nhiều hoạt động ý nghĩa được diễn ra trên khắp cả nước.
Như chương trình Tháng năm nhớ Bác.
Thể hiện tình cảm của đồng bào các dân tộc.
Tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam với Bác Hồ.
Lễ hội làng sen tại Nghệ An.
Các hoạt động đã góp phần tuyên truyền sâu rộng.
Về truyền thống lịch sử của dân tộc.
Giáo dục lòng yêu nước theo gương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các chương trình hướng về Bác rất ý nghĩa.
Mình dành rất nhiều thời gian để nghe những bài hát về Bác.
Xúc động và hay lắm.
Là người con mảnh đất Nghệ An quê Bác.
Năm nào mình cũng dành thời gian đưa con về để dự lễ hội làng sen.
Nhiều hoạt động ý nghĩa giúp mình và con có thêm nhiều kiến thức về Bác.
Về quê hương của người.
Chỉ cần là về Bác thì mình thấy chương trình nào cũng hay, ý nghĩa.
Nhiều chương trình rất chân thực, sinh động và đặc sắc.
Khắc họa về cuộc đời của Bác.
Trong ngày đặc biệt này.
Tất cả người Việt Nam đều có cảm xúc chung đặc biệt.
Đó là lòng kính yêu, biết ơn đối với Bác.
Vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
Suy nghĩ quan điểm của bạn như thế nào?
Về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.